Tối qua ngày 14 tháng 9, lực lượng chốt bảo vệ vùng xanh đường Nguyễn Trãi thuộc phường Tân An, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã kịp thời khống chế bắt giữ một đối tượng đâm trọng thương một bảo vệ dân phố đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khoảng 18 h 30 phút, Trương Ngọc Long sinh năm 1980 điều khiển xe máy từ hẻm 72 đường Nguyễn Trãi để qua chốt bảo vệ vùng xanh.
Trong lúc lực lượng chức năng đang giải quyết thì Long chống đối và rút dao trong người ra.
Đâm vào lưng anh Nguyễn Văn Thuận là bảo vệ dân phố đang làm nhiệm vụ tại đây, khiến anh Thuận bị thương.
Long sau đó tiếp tục tấn công thiếu tá Nguyễn Thành Nam, cán bộ công an phường Tân An.
Lực lượng chức năng và người dân đã kịp thời khống chế bắt giữ đối tượng.
Anh Nguyễn Văn Thuận do bị đâm trọng thương nên đã được đưa đến bệnh viện gần nhất để cấp cứu.
Hiện tại sức khỏe đã bình phục.
Hiện công an thành phố Cần Thơ đang hoàn tất hồ sơ xử lý nghiêm đối tượng theo quy định.